Thưa quý vị và các bạn, năm nào cũng vậy, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về là người người, đặc biệt là các bạn học sinh lại có mặt tại các đền chùa để xin chữ đầu năm.
Tục xin chữ cho chữ cũng bắt nguồn từ những người hiếu học, trân trọng nét chữ đẹp, trân trọng người tài.
Và đây là nét văn hóa đã có từ lâu đời, thể hiện sự trọng nghĩa, trọng tri thức và cũng là mong muốn xin được con chữ lấy may mắn, cầu cho một năm tài lộc và bình an.
Thưa quý vị, là hiện tại tôi đang có mặt tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Từ sáng sớm thì những hàng xe đã xếp rất là gọn gàng và đông đúc, thể hiện là mọi người cũng rất quan tâm đến việc là xin chữ đầu năm. Trong không khí mát mẻ của ngày mùng 2 Tết thì mời quý vị cùng theo chân tôi để hiểu thêm về tục xin chữ đầu năm. Theo em thì xin chữ đầu năm.